cảm ơn các bạn đã theo dõi
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 418 ca mắc COVID-19.
Trong đó 276 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Hiện nước ta có 365 trong tổng số 418 trường hợp được công bố khỏi bệnh, chiếm 87,4%.
Liên quan đến ca bệnh mắc COVID-19 số 416 cũng tại thành phố Đà Nẵng.
Các trường hợp F1 và F2 của bệnh nhân này tại Quảng Ninh và Thừa Thiên Huế đều âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cũng trong sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Đà Nẵng đã công bố lịch trình, thông tin ban đầu về ca bệnh số 418.
Trong một tháng gần đây, bệnh nhân chỉ ở thành phố Đà Nẵng, không đi ra ngoại tỉnh, không tiếp xúc với người nước ngoài.
Hàng ngày bệnh nhân có uống cà phê ăn sáng ở khu vực xung quanh nhà.
Bệnh nhân đang sống cùng vợ và con gái ở phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát, bệnh nhân có chăm bố.
Đang nằm điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 5 tháng 7.
Nhà bệnh nhân cũng ở cạnh nhà bố của mình. Ngày 11 tháng 7.
Bệnh nhân ho sốt, mệt mỏi, sút cân và ăn uống kém. Bệnh nhân có nhờ con rể trở đến khám tại phòng khám tư nhân ở đường Đinh Tiên Hoàng. Ngày 18 tháng 7, bệnh nhân vào cấp cứu tại bệnh viện quận Hải Châu. Sau đó bệnh nhân tự đến khoa cấp cứu bệnh viện Đà Nẵng và được chuyển vào khoa nội hô hấp bệnh viện Đà Nẵng phòng 506. Tình trạng bệnh nhân đến khám, ho khạc đờm trắng, khó thở, chẩn đoán vào viện, viêm phổi, theo dõi lao phổi, biến chứng suy hô hấp. Ngày 23 tháng 7, bệnh nhân được chuyển đến khoa hồi sức tích cực và hiện tại tình trạng của bệnh nhân nặng, phải thở máy qua nội khí quản.
Như vậy, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chính thức xác nhận Đà Nẵng có hai bệnh nhân số 416 trú tại quận Liên Chiểu.
Và số 418 trú tại quận Hải Châu bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố đã khẩn trương tăng cường các biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà nhằm quản lý và kiểm tra tất cả những trường hợp có khả năng tiếp xúc với các bệnh nhân bị nhiễm covid mười chín.
Để tiến hành khoanh vùng dịch tễ kịp thời.
10 giờ tối, hàng trăm cán bộ chiến sĩ ở khắp các địa phương của thành phố Đà Nẵng vẫn duy trì ứng trực 100% quân số.
Đồng loạt triển khai xuống tận khu dân cư, các cơ sở kinh doanh lưu trú, nơi cho người nước ngoài thuê trọ trên địa bàn.
Phần lớn các du khách đều hiểu tính chất công việc của lực lượng công an thành phố vào thời điểm này nên rất tạo điều kiện.
Chúng tôi cảm thấy rất là vui với sự vào cuộc của chính quyền thành phố để phòng ngừa dịch bệnh.
Chúng tôi cảm thấy việc kiểm tra này rất là tốt và sẽ phối hợp khai báo cụ thể.
Chúng tôi hiểu và rất hoan nghênh.
Hy vọng với những gì Việt Nam đã làm rất tốt ở kỳ trước, thì dịch bệnh một lần nữa sẽ được đẩy lùi.
Cùng với đó, công an các phường còn quán triệt cho từng cảnh sát.
Khu vực tổ chức kiểm tra cụ thể, thường xuyên nhắc nhở các khách sạn, nhà hàng, nhà cho thuê trọ.
Nắm được thông tin các đối tượng trong diện F1, F2 để chủ động có biện pháp phòng ngừa y tế.
Đặc biệt đối với người nước ngoài đến lưu trú trên địa bàn thành phố.
Công an địa phương còn phối hợp kịp thời với phòng quản lý xuất nhập cảnh để nắm rõ thời gian đến và đi.
Có biện pháp theo dõi, cách ly phù hợp.
Cái việc khai báo trung thực và chính xác nó là một điều tối quan trọng đối với trong tình hình hiện nay.
Riêng bản thân khách sạn thì lúc nào khi khách vào đều có khai báo y tế.
Rồi khai báo tạm trú và khai báo cái tình hình di chuyển trong vòng 14 ngày theo mẫu của sở du lịch ban hành.
Thì bản thân tôi cũng như là quán triệt cán bộ công nhân viên là kiểm tra các thông tin ấy.
Và đối chiếu các thông tin đó, đặc biệt là lưu ý các khách đến từ những vùng dịch.
Cái việc tuyên truyền đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú thì các cơ sở cũng nhận thức rất là tốt.
Về cái việc phòng chống bệnh dịch.
Qua đó thì cũng hợp tác với công an phường để triển khai tốt công tác mà khai báo và lưu trú.
Và cũng phòng chống bệnh dịch được tốt hơn.
Để việc phòng ngừa dịch bệnh thật sự đạt hiệu quả, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Người dân thành phố cũng cần nâng cao ý thức tự giác trong khai báo nước ngoài tạm trú.
Và thông tin kịp thời đến các cơ quan chức năng khi có người lạ đến lưu trú tại địa phương.
Quyết tâm cùng thành phố đẩy lùi đại dịch Covid-19 trong thời gian ngắn nhất.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 7 vừa qua tại xã Yên Viên, huyện Gia Lâm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng Công an huyện Gia Lâm.
Đã bắt giữ đối tượng gây án là Giàng Seo Diêu, sinh năm 2002, người dân tộc Mông, trú tại tỉnh Lào Cai.
Hiện đồng phạm gây án là Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003 trú tại tỉnh Thái Bình, đang bỏ trốn.
Do cần tiền để chơi game và tiêu xài, Diêu đã mua một con dao rồi bàn bạc với Vĩ đi cướp xe ôm.
Khoảng giờ 30 phút ngày 19 tháng 7, tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết, Diêu và Vĩ đã thuê anh Nguyễn Văn Quyết.
Lái xe ôm Grab trở đến khu vực cầu Phù Đổng Gia Lâm. Đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên.
Thấy vắng người, Diêu yêu cầu anh Quyết dừng xe, Vĩ đã dùng hai tay ôm anh Quyết, còn Diêu rút dao đâm nhiều nhát.
Liên tiếp vào người anh Quyết. Vĩ lấy ví rồi cùng Diêu điều khiển xe máy của nạn nhân bỏ chạy về hướng tỉnh Bắc Giang.
Đến địa phận xã Hoàng Linh, huyện Việt Yên, Diêu và Vĩ đã thuê nhà nghỉ, mua quần áo mới, vứt dao vứt quần áo mặc khi gây án.
Cầm cố chiếc xe máy được 4 triệu 500 nghìn đồng chia nhau. Vào khoảng 12 giờ ngày 19 tháng 7, cả hai đối tượng đi xe khách.
Về Hà Nội ăn ngủ tại quán game khu vực gần bến xe Mỹ Đình. Tại đây, Diêu đã gặp Nguyễn Văn Sơn trú tại tỉnh Bắc Giang.
Và kể cho Sơn nghe toàn bộ sự việc. Ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã bắt giữ Diêu và Sơn.
Còn Vĩ đang bỏ trốn.
Vào hồi 16 h 15 phút chiều qua, tại khu vực phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội, công an quận Hoàng Mai bắt quả tang đối tượng Trần Trọng Lâm.
Phó trưởng ban xã hội bạn đọc báo Sức khỏe và Đời sống đang có hành vi cưỡng đoạt 210 triệu đồng.
Nạn nhân sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội, là cổ đông của phòng khám đa khoa Kinh Đô.
Có địa chỉ tại lô 79 đường Minh Khai, phường Sương Giang, thành phố Bắc Giang.
Bước đầu đối tượng Lâm khai nhận do nắm bắt được phòng khám đa khoa Kinh Đô có lỗi sai phạm.
Nên đã đe dọa các cổ đông chuyển tiền nhằm cho qua, nếu không thì sẽ viết bài đăng báo.
Hiện công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 210 triệu đồng, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Một số giấy tờ có liên quan và đang phối hợp điều tra mở rộng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề do bốn đối tượng cầm đầu.
Gồm Phạm Ngọc Thế, Hồ Thị Lý, Trần Thị Viện và Hồ Thị Lan.
Đều trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, vừa bị triệt phá.
Các đối tượng tổ chức hoạt động phạm tội theo mô hình đa cấp, có tất cả 22 đối tượng liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh chỉ trong thời gian ngắn.
Số tiền mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc đã lên đến hơn 2 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, khoảng thời gian từ cuối tháng 6 năm 2000.
Công an huyện Quỳnh Lưu phát hiện đường dây chuyên ghi số lô số đề.
Với số lượng lớn đối tượng tham gia, hoạt động hết sức tinh vi.
Với nhiều mắt xích trong và ngoài địa bàn huyện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát xác định được bốn đối tượng cầm đầu là Phạm Ngọc Thế.
Nguyễn Thị Ánh Hồng, Hồ Thị Lý đều trú tại xã Sơn Hải và Trần Thị Viện, trú tại thị trấn Cầu Giát.
Bốn đối tượng trên đã thiết lập và điều hành đường dây.
Đánh bạc bằng hình thức đánh số lô số đề qua ứng dụng Zalo, Facebook, nhắn tin Messenger.
Hoặc trực tiếp thông qua các đại lý.
Các đại lý được bốn đối tượng trên phát triển có 18 người tham gia.
Với nhiệm vụ nhận ghi lẻ các số lô đề từ người chơi rồi chuyển về cho các đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng này là cực kỳ tinh vi. Để mà ghi số lô số đề thì nó chủ yếu là sử dụng bằng điện thoại, không phải đánh trực tiếp mà như bình thường là người trực tiếp tham gia đến đánh, mà đây là chỉ đánh đề bằng ghi số lô số đề qua điện thoại hoặc gửi tin nhắn qua điện thoại. Sau đó thì các đối tượng tính trong ngày và tổng số tiền mà các đối tượng đánh mà đến khi mà chuyên án được phá thành công thì đã là hơn 2 tỷ, mà trong đó tiền mặt đã thu được là hơn 600 triệu. Từ lúc 6 giờ cho đến 6 giờ 15 chúng tôi nhắn tin, nhận tin qua nhà tin nhắn của điện thoại. Từ 6 giờ 15 đến 6 giờ 30 là hai bên là thành khoản với nhau về thắng thua. Rồi từ đó trở đi là tắt máy, không làm việc nữa. Có nghĩa thắng thua sau sang ngày bữa sau thì ví dụ như là ngày thứ hai mà làm như thế hoặc ngày thứ ba cũng như thế. Sau khi bắt giữ 4 đối tượng cầm đầu, ngày 9 tháng 7 năm 2020, Công an huyện Quỳnh Lưu tiến hành đồng loạt bắt giữ thêm 16 đối tượng, nâng tổng số đối tượng trong chuyên án lên 22 đối tượng. Tang vật thu giữ gồm 604 triệu đồng tiền mặt, 36 bảng đề, 39 điện thoại di động, 2 laptop và nhiều tang vật khác có liên quan. Bước đầu chứng minh số tiền các đối tượng đánh bạc hơn 2 tỷ đồng. Việc triệt phá cái đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề ở vùng trung tâm thì trấn Cầu Giát và các xã lân cận phải nói là giải tỏa được cái tâm lý bức xúc lâu nay trong quần chúng nhân dân. Và từ cái việc cái đánh bạc dưới hình thức lô đề thì nó cũng liên hệ và phát sinh các loại tội phạm khác. Thì các đối tượng thông thường là để lao vào đánh bạc thì là lại thường là lại phát sinh những cái tội phạm như kiểu là trộm.